Chuyện này phức tạp lắm, cái này tùy thuộc vào nhà sản xuất thôi, nếu họ thích thì họ in trên bao bì, không thích thì thôi.
Và ngay lập tức người bán hàng lảng sang chuyện khác.
Theo luật của Trung Quốc thì các nhà sản xuất nếu không in thành phần cấu tạo của sản phẩm lên bao bì thì sẽ bị coi là phạm pháp.
Đây là một số chất phụ da mà tôi vừa mua ở chợ về.
Anh Cường sẽ chỉ cho chúng ta xem cách làm một tô mì há cảo của nhiều cửa hàng ở Trung Quốc hiện nay.
Anh cũng cam đoan rằng khó có thể phân biệt được hương vị của tô mì làm từ chất phụ gia và tô mì làm bằng nguyên liệu tự nhiên kiểu truyền thống.
Đây là bột mì thông thường.
Đầu bếp Võ thường trộn bột với trứng để tăng hương vị thơm ngon và màu sắc của sợi mì.
Anh Cường cho một thứ bột mà chính anh cũng không biết tên của nó là gì vào chậu bột mì để hỗn hợp có vị và màu như trứng.
Anh Cường cũng không phải mất hàng giờ để nhào bột.
Cách làm truyền thống, công đoạn này anh chỉ thực hiện có vài phút là xong.
Tiếp theo là cắt mì thành từng sợi nhỏ.
Nếu như đầu bếp Võ dùng thịt lợn tươi để làm há cảo thì anh Cường chỉ cần một chút bột có vị thịt nhân tạo này là đủ.
Sau khi đổ một chút nước vào bát là có thể ngửi thấy mùi vị của thịt lợn ngay.
Và tất nhiên là thứ bột này cũng không có tên.
Giờ thì trông bát bột này chưa giống thịt xay lắm.
Bạn có biết nó thiếu gì không?
Chính là màu sắc.
Vậy thì tôi sẽ phải cho thêm chất phụ gia có màu cam.
Đỏ này vào.
Nhờ có rất nhiều chất phụ gia như thế này mà giờ thì bát thịt nhân tạo của anh Cường đã có đầy đủ hương vị và màu sắc như thịt lợn tươi.
Anh Cường bắt đầu nấu mì.
Nếu như ở công đoạn này, đầu bếp Võ phải mất hàng giờ thì anh Cường cũng chỉ cần vài phút là xong.
Khoảng 5 phút sau, bát mì há cảo của anh Cường đã hoàn tất với đầy đủ hương vị truyền thống hấp dẫn.
Anh Cường cũng cho biết chất phụ gia thực phẩm không chỉ giảm rất nhiều thời gian nấu nướng.
Mà giá của một bát mì thế này cũng chỉ bằng 1/5 giá của một bát mì như của anh Võ.
Ngày nay vì mờ mắt trước những món lợi lớn mà nhiều tiểu thương sẵn sàng bỏ qua vấn đề đạo đức.
Với những chất phụ gia thực phẩm như thế này, người ta có thể nấu bất cứ món ăn nào trong thời gian rất ngắn, giá rẻ mà đảm bảo vị thơm ngon như dùng nguyên liệu tự nhiên.
Năm 2014, dư luận thế giới chấn động trước bê bối dầu ăn làm từ chất thải của công ty.
Changwon ở Đài Loan, Trung Quốc.
Theo điều tra, loại dầu bẩn này được tái chế từ dầu thải của các nhà hàng, chất thải từ các lò giết mổ gia súc.
Hai quốc gia và vùng lãnh thổ đã nhập khẩu loại dầu ăn bẩn này.
Sau đó, giải pháp được đưa ra là nhiều công ty dầu tại Trung Quốc đã thu lại dầu bẩn hay còn gọi là dầu cống rãnh tại các nhà hàng và tái sử dụng chúng làm nhiên liệu.
Chúng tôi sẽ bán lại sản phẩm dầu đã lọc từ nhà máy cho các trạm xăng dầu để sử dụng làm nhiên liệu. We resell our products to petrol stations for use as boat fuel.
Dầu này cũng được sử dụng trong các nhà máy hóa chất.
Theo điều tra, mỗi năm số dầu cống rãnh bị những kẻ bất lương đưa quay vòng lại bàn ăn lên tới từ 2 đến 3 triệu tấn.
Trong khi thứ dầu độc hại này chứa lượng chất độc gấp 100 lần arsen, rất dễ gây ung thư.
Và đến sữa dành cho trẻ em cũng có vấn đề.
Năm 2008, bê bối sữa nhiễm melamin của tập đoàn Tam Lộc và sau đó là của 22 công ty sữa khác của Trung Quốc.
Đã khiến cho 54.
Trẻ phải nhập viện và 6 trẻ tử vong do tổn thương thận.
Hai quan chức bị tử hình, một người nhận án tử hình treo và hai người chịu án 15 năm tù.
Ba người lĩnh án trung thân.
Đặc biệt quá trình thu hồi sản phẩm sữa nhiễm melamin kéo dài tới tận cuối năm 2000.
Đầu năm nay, một tòa án ở thành phố Thượng Hải đã chính thức đưa ra xét xử 11 đối tượng nằm trong đường dây sản xuất.
Và tiêu thụ sữa công thức trẻ em giả mạo.
Các thương hiệu trong và ngoài nước với mức án từ 3 đến 15 năm tù giam.
Các bị cáo đã sản xuất hàng chục nghìn hộp sữa bột giả mạo thiết kế và logo của hai thương hiệu.
Baymax Trung Quốc và Abbott của Mỹ, sau đó đóng hộp các loại sữa công thức giá rẻ và chất lượng thấp.
hơn mười năm hộp sữa giả mạo thương hiệu ebot và chín hộp sữa giả mạo thương hiệu bainmade

Giả mạo thương hiệu Beingmate đã được đưa ra tiêu thụ trong 2 năm 2014 và hai nghìn.
Chị Dương Gia Lâm có con gái từng bị nhiễm độc sữa melamin hồi năm 2008 cho biết.
Sau sự cố đó, gia đình chị đã thay đổi hoàn toàn thói quen ăn uống trước đó.
Tôi vẫn luôn nói rằng trước sau gì chúng tôi cũng sẽ chết vì nhiễm độc thực phẩm.
Chỉ là vấn đề thời gian thôi. Giờ đây tôi luôn nghi ngờ những đồ ăn sẵn.
Để đảm bảo bữa ăn an toàn cho gia đình, chị Dương đã cố gắng tận dụng quỹ đất hạn hẹp để tự trồng rau xanh và chỉ mua các.
Loại thực phẩm hữu cơ mà chị tin tưởng.
Con cái là tất cả những gì tôi có. Mỗi khi nghĩ lại sự việc đã từng xảy ra với con tôi, trái tim tôi lại đau nhói.
Vấn đề không phải là tiền bạc mà là sự chữa trị những tổn thương của con tôi. Không có biện pháp nào cả.
Thực phẩm bẩn của Trung Quốc xuất phát từ các nguyên nhân chính như ô nhiễm đất đai, ô nhiễm không khí, ô nhiễm nguồn nước, sử dụng thuốc bảo vệ thực vật, lạm dụng kháng sinh.
Đặc biệt là sự vô trách nhiệm.
Nhắm mắt chạy theo lợi nhuận, trong khi các cơ quan kiểm tra giám sát quản lý lỏng lẻo và xuất hiện cả những dấu hiệu tiêu cực.
Viện Khoa học Xã hội Trung Quốc cho rằng các chất thải độc hại đã gây ô nhiễm môi trường đất, tích tụ lâu dài trong đất, tạo thành quả bom hóa học nổ chậm.
Hiện nay Trung Quốc có từ 13 triệu đến 16 triệu mẫu đất canh tác đã bị ô nhiễm.
Khoảng 80% các loại thuốc bảo vệ thực vật trực tiếp ngấm vào đất đai, phát thải ra môi trường và đe dọa bữa cơm hàng ngày của người dân.
Lượng phân hóa học sử dụng trong nông nghiệp của Trung Quốc chiếm tới 35% lượng dùng của cả thế giới, bằng tổng số lượng sử dụng của hai nước Mỹ và Ấn Độ.
Hiện nay, mỗi mẫu đất canh tác ở Trung Quốc sử dụng tới 21,9 kg phân hóa học một năm, trong khi mức trung bình trên cả thế giới là 8 kg, cao gấp 2,6 lần ở Mỹ và 2,5 lần tại Liên minh châu Âu.
Để cải thiện hình ảnh, Trung Quốc đã đưa vào luật an toàn vệ sinh thực phẩm mới sửa đổi ít nhất.
Tiêu chuẩn về vệ sinh an toàn thực phẩm và khoảng 3.050 tiêu chuẩn về an toàn dược phẩm trong 5 năm tới, nâng mức xử phạt đối với các doanh nghiệp vi phạm như tước giấy phép kinh doanh, phạt tiền gấp 30 lần giá trị sản phẩm.
Chính phủ cũng kêu gọi các công ty thực phẩm tuân thủ luật pháp và tôn trọng các giá trị đạo đức.
Ngoài việc phải thực thi luật an toàn thực phẩm sửa đổi mới, chúng ta cũng cần đẩy nhanh việc soạn thảo các quy định có liên quan và cải tiến các quy định giám sát từ trồng trọt đến tiêu dùng.
Bộ Công an Trung Quốc từ đầu năm 2017 đã mở chiến dịch quyết liệt trấn áp đối với các hành vi vi phạm pháp luật về vệ sinh an toàn thực phẩm.
Theo đó, chỉ trong 6 tháng đầu năm nay, Bộ Công an đã điều tra và xử lý đối với hơn 80 vụ án lớn, trong đó có trên 40% liên quan đến các hành vi lợi dụng mạng Internet để phạm tội.
Mới đây nhất, Trung Quốc đã thông qua kế hoạch 5 năm lần thứ 13 về an toàn thực phẩm đến năm 2030.
Với nhiều quy định rất chặt chẽ để ngăn chặn thực phẩm bẩn và lấy lại niềm tin của người tiêu dùng.